Trong ngày 4 tháng 8, Tổng cục Cảnh sát phòng chống tội phạm Bộ Công an đã triển khai khen thưởng 8 đơn vị nghiệp vụ gồm C45, A70, A71 thuộc Bộ Công an, PC45, PA71, PC68, PK20 thuộc Công an thành phố Cần Thơ và Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã phối hợp thành công triệt phá vụ án băng trộm tiệm vàng ở vùng đồng bằng sông Cửu Long vào ngày 30 tháng 7.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát phòng chống tội phạm đã chỉ đạo đẩy mạnh điều tra, mở rộng các đối tượng có liên quan để xử lý trước pháp luật và tăng cường đấu tranh các loại tội phạm này.
Đoàn công tác cũng đã đến làm việc tại Công an thành phố Cần Thơ về việc thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản, tình hình tội phạm có tổ chức.